Đây là nội dung chi tiết.
Bà Vương Thị Quyên làm việc tại một công ty 100% vốn nước ngoài, nhà máy ở Long An.
Công ty của bà muốn mua một căn nhà để mở văn phòng đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Quyên hỏi công ty có thể sở hữu căn nhà này không?
Nếu được thì công ty chỉ sử dụng 2 tầng, 2 tầng còn lại cho thuê có được không?
Vấn đề của bà Quyên hỏi, Bộ Xây dựng trả lời như sau.
Theo khoản 2 điều 14.
Luật kinh doanh bất động sản quy định người Việt Nam định cư ở nước ngoài.
Doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài được mua, thuê mua nhà, công trình xây dựng để sử dụng làm văn phòng làm việc.
Cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ theo đúng công năng sử dụng của nhà, công trình xây dựng đó.
Như vậy công ty của bà Quyên có thể sở hữu căn nhà đó.
Theo khoản 3 điều 11 Luật Kinh doanh bất động sản quy định về phạm vi kinh doanh của doanh nghiệp.
Có vốn đầu tư nước ngoài thì chỉ cho phép thuê nhà, công trình xây dựng.
Để cho thuê lại.
Vì vậy, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài được phép sở hữu nhà, công trình xây dựng để sử dụng.
Nhưng không được phép kinh doanh.
Ông Nguyễn Đức Lộc ở thành phố Hồ Chí Minh được bổ nhiệm công chức vào năm.
Năm 2013, ông được điều động làm lãnh đạo một doanh nghiệp nhà nước.
Năm 2015, ông Lộc tiếp tục được điều động làm giám đốc đơn vị sự nghiệp công lập.
Ông Lộc hỏi trường hợp của ông có đủ điều kiện đăng ký dự thi nâng ngạch.
Từ chuyên viên lên chuyên viên chính.
Theo công văn số 2904 ngày 23 tháng 6 năm 2016 của Bộ Nội vụ.
Về việc tổ chức thi nâng ngạch công chức lên chuyên viên chính.
Chuyên viên cao cấp năm 2016 hay không.
Về vấn đề này, Bộ Nội vụ trả lời ông Lộc như sau.
Theo điểm C khoản 2 mục 1 công văn số 2904 BNV CCVC ngày 23 tháng 6 năm 2000.
Của Bộ Nội vụ về việc tổ chức thi nâng ngạch công chức lên chuyên viên chính.
chuyên viên cao cấp năm hai nghìn mười sáu
Thì điều kiện thi nâng ngạch công chức lên chuyên viên chính là có thời gian giữ ngạch chuyên viên.
Hoặc tương đương từ 5 năm đủ 60 tháng trở lên.
Trong đó, thời gian giữ ngạch chuyên viên tối thiểu là 3 năm, đủ 36 tháng.
Tính đến thời điểm nộp hồ sơ đăng ký dự thi nâng ngạch.
Như vậy, ông Nguyễn Đức Lộc đủ điều kiện về thời gian giữ ngạch.
Để đăng ký dự thi nâng ngạch chuyên viên lên chuyên viên chính năm 2020.
Đã nhận được 22 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và giao thông.
Khán giả Nguyễn Thanh Hiển ở tỉnh Bắc Giang, Nguyễn Thế Tân ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đặng Thị Gái, Nguyễn Hữu Tuyên ở tỉnh Hưng Yên có đơn thư khiếu nại bản án.
Khán giả Trương Minh Tâm, Nguyễn Thị Vân ở tỉnh Đắk Lắk, Hoàng Thị Tiến ở thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân ở thôn Mỹ Vọng, xã Ngọc Liên, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Dương Vương Văn Tự, Bùi Văn Thể, Trần Thị Chén, Nguyễn Hữu Trực, tỉnh Thái Bình.
Đặng Hồng Quảng ở tỉnh Bắc Cạn, Hoàng Mạnh Tiến ở tỉnh Hà Tĩnh, Trần Văn Thương ở tỉnh Quảng Bình.
Có thư hỏi về chế độ chính sách.
Trong tuần đã có hai công văn trả lời của cơ quan chức năng là Công an tỉnh Quảng Trị và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp, các ngành, các cơ quan, đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail com hoặc bạn đọc.
hiện nay hầu hết nước thải sinh hoạt từ các hộ dân nước thải tại các nhà máy khu công nghiệp bệnh viện làng nghề

Thải tại các nhà máy, khu công nghiệp, bệnh viện, làng nghề, khu chăn nuôi gia súc, gia cầm ở đô thị đều xả thải trực tiếp vào cống rãnh, sông ngòi.
Mà không qua bất kỳ khâu xử lý đầu nguồn nào.
Nước thải bao gồm các loại chất hóa học, hữu cơ, kiềm, các chất phenol vô cùng độc hại, mang mầm mống dịch bệnh lan tỏa ra hệ thống sông ngòi.
Nếu không có các biện pháp ngăn chặn xử lý kịp thời nước thải sẽ gây ô nhiễm môi trường sống, lãng phí nguồn nước, ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe của nhân dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là đoạn sông Tô Lịch đi qua đường Láng, Cầu Giấy, Hà Nội.
Tình trạng ô nhiễm môi trường vài năm trở lại đây đã được cải thiện đáng kể nhờ Ủy ban Nhân dân thành phố đã cho kè hai bên bờ sông.
Tuy nhiên, cứ vào mùa hè là mùi hôi thối lại bốc lên nồng nặc do toàn bộ nước thải chưa qua xử lý đều đổ dồn vào dòng sông này.
Trời oi bức nắng nóng tạo nên mùi hôi thối cả cây số, khiến những cư dân sống hai bên bờ rất khó chịu.
Còn đây là sông Kim Ngưu, đoạn cuối qua cầu Lừ, chuẩn bị vào khu xử lý nước thải Yên Sở. Tình trạng cũng không khá.
Trời nắng nóng thì mùi hôi thối, trời mưa thì nước tràn lên, có những lúc vào cả nhà dân.
Người dân sống hai bên bờ nhiều năm nay vô cùng mệt mỏi vì tình trạng ô nhiễm của dòng sông này.
nó phải ô mức tám mươi chín mươi là ít thối nắm anh
Xử lý nước thải là một thách thức lớn.
Thành phố có gần 5 triệu dân sinh sống, tổng lượng nước thải sinh hoạt của thành phố khoảng hơn 900.000 mét khối một ngày đêm.
Lượng nước thải đã được xử lý khoảng 213.000 mét khối một ngày đêm, đạt tỷ lệ 20.
Điều đó có nghĩa là hơn 75% nước thải sinh hoạt chưa qua xử lý đã được đổ thẳng ra môi trường xung quanh thành phố Hà Nội.
Nước thải qua hệ thống cống, mương đô thị.
Chảy ra bốn con sông thông nối nhau: Tô Lịch, sông Lừ, sông Sét, Kim Ngưu.
Theo dòng sông Châu Giang chảy vào sông Nhuệ, sông Đáy, hồ Yên Sở ra các tỉnh lân cận.
Những sông này, nước bị ô nhiễm nghiêm trọng do các chất hóa học hữu cơ, hàm lượng BOD, COD, coliform đều vượt quá tiêu chuẩn cho phép nhiều lần.
Hàm lượng BOD vượt quy chuẩn từ 2,67 đến 6 lần, hàm lượng COD vượt quy chuẩn 1,79 đến 4,99 lần.
Hàm lượng coliform vượt quy chuẩn từ 1.867 đến 9.067 lần.
Nước các sông này bị yếm khí, hàm lượng oxy hòa tan trong nước rất thấp, dao động khoảng 0,12 đến 0,71 mg trên một lít, thấp hơn 10 lần so với quy chuẩn.

Đồng bộ. Nên đấy là những cái vấn đề mà chúng tôi xác định đó là những cái thực trạng và đó là những vấn đề trọng tâm về vấn đề xử lý nước thải của thành phố Hà Nội trước mắt cũng như giai đoạn từ nay đến hai nghìn.
Chúng tôi hiện nay gặp một cái khó khăn vướng mắc là đối với hồ Trúc Bạch này, chúng tôi xử lý một phần nước thải thu gom về hồ, được chảy về hồ.
Nó gồm khu Nguyễn Trường Tộ, Nguyễn Biểu và khu Phạm Hồng Thái và một phần của Phan Đình Phùng.
Thì hiện nay thì do cái nước thải của chúng tôi sau khi xử lý đổ vào hồ Trúc Bạch, nhưng mà cái phần khác là từ phần mương Ngũ Xã lại thu từ Phó Đức Chính trở về.
Thì hồ Trúc Bạch nước cũng chưa được xử lý hoàn toàn và vẫn gây ô nhiễm một phần của hồ.
Hệ thống thoát nước là hệ thống chung chủ yếu được xây dựng từ thời Pháp thuộc.
Đường ống nước thải và đường ống nước mưa còn chung nhau, dẫn đến việc khó khăn trong quá trình xử lý nước thải, đặc biệt là nước thải sinh hoạt.
Khi chúng ta chưa thể có được một hệ thống thu gom nước thải hoàn chỉnh và đồng bộ, thì tốt nhất là nên sử dụng hình thức xử lý phân tán.
Nước thải trong nội đô của chúng ta thường vẫn đổ ra các con sông trong khu vực, nên nếu được xử lý từ gốc là tốt nhất, tránh gây ô nhiễm trên các con sông.
Thoát nước trong các khu đô thị hiện nay là vấn đề vô cùng bức thiết.
Tuy vậy, chúng ta mới chỉ quan tâm được ở giai đoạn đầu, đó là việc làm thế nào để nước không bị ứ đọng trong nội đô, nhất là khi có mưa lớn.
Còn vấn đề xử lý nước thải trong thoát nước vẫn chưa thể có điều kiện chú trọng. Vấn đề là việc đầu tư cần đồng bộ và thống nhất.
Theo tính toán, nếu đầu tư cho cấp nước là một phần thì việc thoát nước cần tới 3 phần, tối thiểu là phải 2,5 thì mới có thể bảo đảm vấn đề nước sạch và vệ sinh môi trường.
Đô thị Hà Nội bao gồm nước thải sinh hoạt, nước thải công nghiệp, thậm chí là nước thải nông nghiệp và nước thải của các cái làng nghề sản xuất.
Và cái hệ thống thu gom nước thải của Hà Nội cũng rất đặc biệt, đấy là hệ thống thu gom chung.
Và các con sông của Hà Nội chính là cái sông thoát nước, mà mùa mùa về mùa khô chính là cái sông thoát nước thải, mà về mùa mưa đấy là các cái sông cả thoát nước mưa và thoát nước thải.
Tính cái tỷ trọng ra thì đến nay chúng ta mới chỉ thu gom xử lý được khoảng là.
So với tổng lượng nước thải sinh hoạt của thành phố.
Nội đô ở trên địa bàn đô thị của thành phố thì nó có 4 con sông, gọi là 4 con sông nội đô tham gia vào cái hệ thống thoát nước.
Như tôi nói ban đầu là hệ thống chung, cho nên là cái hệ thống đó nó sẽ truyền tải cả cái nước mưa cũng như là nước thải.
Thì gồm có sông Tô Lịch là con sông lớn nhất, rồi sông Sét, sông Lừ, sông Kim Ngưu.
Bốn con sông này nó sẽ chứa hết toàn bộ cái nước thải sinh hoạt của đô thị chảy ra.
Trừ những cái phần mà đã đi vào các cái trung tâm, vào các cái cơ sở xử lý thì còn lại thì nó vẫn chảy thẳng ra.
Cái bốn con sông này, cho nên là nó gây ra cái ô nhiễm rất là lớn.
Giải pháp cho vấn đề này, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đang triển khai thực hiện các dự án đầu tư xây dựng hệ thống thu gom và nhà máy xử lý nước thải theo lộ trình đã quy hoạch.
Ngoài các trạm xử lý nước thải đang vận hành như Kim Liên, Trúc Bạch.
Bắc Thăng Long, Vân Chỉ, Yên Sở, Bảy Mẫu, Hồ Tây.
Các nhà máy như Yên Xá, Hà Đông, Sơn Tây, Tây Sông Nhuệ, Phú Đô cũng đang gấp rút triển khai xây dựng, dự kiến hoàn thành từ năm 2015 đến 2020.
Nước thải bệnh viện, nước thải công nghiệp là một trong những mối quan tâm lo ngại sâu sắc đối với các nhà quản lý môi trường và xã hội.
Vì chúng có thể gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng và nguy hiểm đến đời sống con người.
Vì vậy, nghiên cứu các giải pháp công nghệ nhằm xử lý hiệu quả nước thải, bảo đảm các tiêu chuẩn cho phép khi thải ra môi trường.
Đã được các quản lý, nhà khoa học quan tâm.
Hiện nay, các nước trên thế giới và ở nước ta đã ứng dụng nhiều giải pháp công nghệ khác nhau để xử lý an toàn và triệt để nước thải.
Trong đó thường sử dụng phổ biến công nghệ sinh học.
Ta phải có cái mảng thu gom. Nếu không thu gom được thì cũng không có nước thải để mà xử lý. Cho nên đối với Hà Nội nói riêng.
đã được các quản lý nhà khoa học quan tâm

vì vậy nghiên cứu các giải pháp công nghệ sinh học
Tức là kết hợp thu gom bằng các cái diện tách nước mưa, các cái trạm bơm để đưa cái hệ thống nước thải về được các cái trạm xử lý.
Có như thế thì mới có hiệu quả kinh tế. Giải pháp từ nay đến 2020 thì.
Chúng tôi đã tham mưu cho thành phố một số nhóm giải pháp như sau.
Trước hết đấy là công tác tuyên truyền.
Cái công tác tuyên truyền này mục tiêu phải đạt được là phải tạo một bước chuyển biến về ý thức của người dân.
Cũng như của các cơ quan đóng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ý thức trách nhiệm trong vấn đề xả thải, tăng cường cái năng lực về thẩm định DTM.
Tức là đánh giá tác động môi trường, thì chúng tôi gọi tắt là DTM.
Và tăng.
Sau khi chúng ta tăng cường cái năng lực thẩm định đánh giá báo cáo tác động môi trường rồi.
Thì chúng ta phải tăng cường tiếp công tác hậu kiểm.
Để xử lý nước thải đạt hiệu quả, thành phố Hà Nội cần tập trung thực hiện xử lý ô nhiễm.
Tại các hồ nước nội thành, cải tạo, nâng cấp sông Tô Lịch, sông Lừ, sông Sét, sông Kim Ngưu.
Bàn giao cho các đơn vị tiếp nhận duy trì chất lượng nước hồ để những sinh vật trong hồ có thể sống được.
Đạt tiêu chuẩn kỹ thuật về môi trường, cảnh quan, vệ sinh môi trường xung quanh hồ.
Để tương lai không xa, người dân thủ đô Hà Nội được sống trong môi trường trong sạch, không bị ô nhiễm như hiện nay.